Tại Phú Yên, Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các sở ban ngành và chính quyền tại địa phương tăng cường kỷ luật kỷ cương hành chính sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2023.
Theo đó, từ ngày mùng 6 âm lịch, tức ngày mùng 2 tháng 2 năm 2017, các đơn vị địa phương phải tập trung ngay vào việc thực hiện chương trình kế hoạch được giao.
Nghiêm cấm tuyệt đối việc bỏ cơ quan để đi lễ hội, tham quan du lịch, tổ chức liên hoan, ăn uống trong giờ làm việc.
Cán bộ, công chức viên chức, người lao động, kể cả người đứng đầu cơ quan đơn vị để xảy ra vi phạm kỷ cương, kỷ luật hành chính sẽ bị xử lý nghiêm và xem xét trách nhiệm liên quan.
Việc tăng cường kỷ luật kỷ cương hành chính ngay từ những ngày đầu năm mới của tỉnh Phú Yên nhằm đẩy mạnh công tác cải cách hành chính.
Nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI, phấn đấu đến năm 2020 cắt gộp 30% về thủ tục.
Cắt giảm từ 35 đến 50% về thời gian thực hiện các thủ tục hành chính liên quan đến hoạt động sản xuất, kinh doanh và đầu tư của doanh nghiệp so với quy định của Trung ương.
Sở ban ngành và Ủy ban nhân dân cấp huyện triển khai mô hình một cửa liên thông hiện đại, nâng chỉ số PCI của tỉnh xếp trong top 20 và chỉ số PAPI trong top 30 của cả nước.